Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện về các biện pháp ổn định phát triển thị trường lao động linh hoạt, hiệu quả, bền vững và chăm lo đời sống người lao động.
Để bảo đảm việc làm, thu nhập cho người lao động, nhất là chăm lo đời sống của người lao động trong dịp Tết Dương lịch 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo phối hợp với các địa phương.
Chủ động thường xuyên nắm tình hình về hoạt động sản xuất kinh doanh, về tuyển dụng, sử dụng lao động, cắt giảm việc làm trong doanh nghiệp.
Kịp thời tổ chức hướng dẫn, hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện các chế độ chính sách.
Thanh toán đầy đủ tiền lương, tiền thưởng theo đúng quy định của pháp luật và các thỏa thuận nội quy, quy chế của doanh nghiệp.